Hàng giả, gian lận thương mại trên các vùng biển ngày càng gia tăng, các đối tượng dùng mọi hình thức ngụy trang, tận dụng những khe hở trong chính sách để hợp thức hóa hành vi vi phạm của mình và vượt mặt các cơ quan chức năng.
Vậy để giảm bớt tình trạng này, trong thời gian tới, toàn lực lượng cảnh sát biển sẽ tăng cường bám sát địa bàn, tăng cường kiểm tra, kiểm soát trên các vùng biển trọng điểm để đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu trên biển, mang lại hiệu quả cao nhất.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các vùng biển của nước ta.
Để trốn tránh lực lượng chức năng, những tháng gần đây, các đường dây buôn lậu xăng dầu đã thay đổi phương thức hoạt động với chiều hướng tinh vi hơn.
Chủ đầu nậu thay vì tập trung hàng trong vùng biển Việt Nam, chúng đã cho tàu ra vùng đặc quyền kinh tế, thậm chí ở vùng biển các nước lân cận, rồi san mạn dầu trái phép cho các tàu cá Việt Nam đánh bắt gần đó.
Việc xử lý hành vi trái phép này thực sự không hề dễ dàng.
Trước thì các đối tượng là thực hiện cái việc là lợi dụng cái vấn đề là thời tiết biển động và gió to để các đối tượng để qua mặt các cơ quan chức năng. Nhưng năm nay thì việc mà buôn lậu và gian lận diễn ra công khai, không cần phải lợi dụng vấn đề đó mà.
Các đối tượng sử dụng cái phương thức thủ đoạn là sử dụng cái hóa đơn.
Trong cái quá trình bắt giữ của cảnh sát biển trong cái đợt cao điểm phát hiện ra là các đối tượng là xuất cái hóa đơn liên hai mà giao cho khách hàng là không có nội dung, không trùng khớp với liên 1 và liên 3 lưu lại công ty.
Phải nói là kết quả nó thể hiện là mấy vấn đề.
Thứ nhất là đã tập trung vào những đối tượng trọng điểm, những địa bàn trọng điểm, ví dụ như là cái gian lận thương mại về than ở phía Bắc hay là buôn lậu dầu ở toàn tuyến.
Cái này là một cái hiện tượng mà đã xảy ra nhiều năm nay rồi.
Thế nhưng mà năm 2016 và đặc biệt trong cái 3 tháng cao điểm vừa rồi ấy, thì cũng xuất hiện những cái phương thức thủ đoạn mới mà chúng ta cần phải tập trung đấu tranh thì kết quả mới tốt hơn được.
Tại buổi tổng kết đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, phòng chống tội phạm ma túy dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Cho thấy các đơn vị nghiệp vụ của cảnh sát biển và Ban chỉ đạo 389 đã chỉ ra những thủ đoạn của các đối tượng buôn lậu hay dùng là thường xuyên quay vòng hóa đơn, thậm chí ghi khống hóa đơn, chỉnh sửa hóa đơn.
Trong khi pháp luật quy định, thời gian lực lượng chức năng kiểm tra đối chiếu hàng so với hóa đơn thì có hạn.
Quá trình theo dõi thì Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cũng như các lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, đặc biệt là 4 vùng cảnh sát biển đã quán triệt và triển khai rất nghiêm túc cái kế hoạch 358 của Ban chỉ đạo cũng như là chỉ thị 95 của Bộ Phòng, rồi là chỉ thị của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển trong việc triển khai thực hiện.
Và quá trình triển khai thực hiện thì các đơn vị cơ sở của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển thường xuyên trao đổi thông tin và phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, đặc biệt với Bộ Đội Biên phòng trong quá trình tuần tra kiểm soát, thực thi pháp luật trên biển.
Cũng như phát hiện ngăn chặn các hành vi buôn lậu nói chung cũng như là.
Chỉ trong 3 tháng cao điểm, Cảnh sát biển Việt Nam đã xử lý hơn 2.000 lượt tàu nước ngoài vi phạm vùng biển Việt Nam.
Trong đó, lực lượng cảnh sát biển đã tuyên truyền, đấu tranh và yêu cầu hơn 300 lượt tàu nước ngoài ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Đồng thời phát hiện, bắt giữ, xử lý 159 vụ với 205 đối tượng, tăng vật thu giữ hơn 11.500 tấn than, 550.000 lít dầu đeo, 2.500 bao thuốc lá cùng nhiều tăng vật khác.
Tổng số tiền xử lý vi phạm hành chính và giá trị tăng vật lên đến gần 45 tỷ đồng.
Đây là những con số đáng khích lệ, tuy nhiên nó cũng cho thấy sự phức tạp trong đấu tranh với những hành vi vi phạm trên biển hiện nay.